Do dãnh áp thấp suy yếu nên mưa rông tại Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Chỉ còn xuất hiện rải rác tại một số tỉnh như là Lai Châu, Điện Biên, Hà Giang hay là Lào Cai vào lúc chiều tối với lượng không quá nhiều.
Ban ngày thì số giờ nắng có xu hướng tăng khiến nền nhiệt tăng lên, đạt ngưỡng là từ 23 cho đến 35 độ.
Nắng nóng có thể xuất hiện tại một số nơi như Ninh Bình hoặc là thủ đô Hà Nội.
Với các tỉnh Trung Bộ, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp kết hợp với gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên có nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 35 đến 37 độ.
Có nơi thuộc vùng núi phía Tây như là Con Cuông, Quỳnh Lưu ở Nghệ An, Hương Khê ở Hà Tĩnh còn vượt ngưỡng 37 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 16 giờ, nên nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Cũng như là cháy rừng bị đẩy lên cao.
Ngoài ra nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, đột quỵ, kiệt sức do sốc nhiệt đối với người dân nơi đây.
Nên người dân cần phải chủ động bổ sung rau xanh và nước, cũng như là tránh các hoạt động ngoài trời vào thời điểm trưa chiều để đảm bảo cho sức khỏe.
Phần còn lại từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, mức nhiệt dễ chịu hơn, dao động là từ 32 cho đến 35 độ.
Xa hơn ở phía Nam, tại các tỉnh thành Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam nên tiếp tục có mưa rải rác vào chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Ban ngày thì mưa giảm, trời có nắng nhưng không quá gay gắt.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ngưỡng là từ 29 đến 32 độ tại Tây Nguyên và từ 31 cho đến 34 độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa chủ yếu là tạnh giáo, gió nhẹ, tầm nhìn xa trên 10 km.
Với nhiệt độ là từ 28 cho đến 33 độ.
Quần đảo Trường Sa thì thịnh hành gió Tây Nam cấp 3, cấp 4 nên có mưa rông rải rác.
Trong cơn dông cần đề phòng có gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ là từ 27 cho đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, đêm và sáng nhiều mây, có mưa vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 26 cho đến 35 độ.